Thưa quý vị và các bạn, năm nay chỉ có khoảng 55,7% số học sinh tốt nghiệp trung học cơ sở đỗ vào các trường công lập tại Hà Nội.
Chính vì thế mà ngay sau khi Hà Nội công bố điểm chuẩn trúng tuyển vào lớp 10 công lập thì nhiều phụ huynh đã chạy đôn, chạy đáo để tìm trường học và nộp hồ sơ vào trường tư thục cho con đã khiến cho kỳ tuyển sinh càng trở nên căng thẳng.
Chúng tôi đã có ghi nhận ngay sau đây.
Điểm chuẩn của trường Trung học phổ thông Hoàng Cầu như chơi chứng khoán, trong buổi sáng đã nhảy số từ 37 lên 38,5.
Trường Tạ Quang Bửu tuyển 450 học sinh lớp 10, điểm xét tuyển sẽ lấy từ cao xuống thấp với thí sinh đạt từ 38,5 điểm trở lên đến khi đủ chỉ tiêu.
Chỉ tiêu chỉ vài trăm nhưng hồ sơ đăng ký lên đến hàng ngàn, dẫn đến tình trạng quá tải, chen lấn.
Xếp hàng tử tế chắc là không được. Lúc sáng này nó hơi lộn xộn tí, vì là nói chung là ai cũng muốn cho con mình vào, nên là cái không giữ được bình tĩnh.
Điểm chuẩn trường công lập tăng vọt khiến nhiều học sinh trượt vì không lường trước được thực tế.
Nhiều phụ huynh dối bời khi ngay cả cánh cửa trường tư cũng không rộng mở.
Trước ngày 20 tháng 6 em nghĩ là mình đã có một suất ở đây rồi để chờ giấy báo điểm để mình.
Nộp ấy. Thế bây giờ lại báo thông báo là không được nữa thì em cũng thấy là rất là bức xúc.
Mới đây, Sở Giáo dục và Đào tạo cho biết, năm học 2024-2025, Hà Nội sẽ phấn đấu các trường trên địa bàn sẽ triển khai đăng ký tuyển sinh trực tuyến.
Không còn trường nào thu hồ sơ đăng ký tuyển sinh trực tiếp.
Hy vọng với quyết tâm này, trong năm học tới sẽ không còn cảnh phụ huynh phải xếp hàng xuyên đêm.
Lãnh đạo Sở Giáo dục và Đào tạo cho biết Hà Nội không thiếu trường thiếu lớp.
Tuy nhiên thực tế tại một số quận trung tâm, câu chuyện thiếu trường thiếu lớp lại đang diễn ra.
Nhiều ý kiến cho rằng tốc độ xây trường chưa đáp ứng được tốc độ tăng dân số, đặc biệt là những trường công lập.
Và ông nghĩ sao về vấn đề này ạ?
Nếu mà nói rằng là số trường, số lớp không thiếu thì nhìn tổng thể của cả thành phố thì chắc là đúng như vậy.
Tuy nhiên chúng ta phải hình dung được tức là cái sự chênh lệch về mật độ dân số và số lượng dân cư ở các quận, huyện khác nhau.
Tôi có kiểm tra lại số liệu của Sở Giáo dục Đào tạo Hà Nội thì trong các 4 quận nội thành cũ của Hà Nội.
Thì mỗi quận chỉ có khoảng từ 3 đến 4 trường trung học phổ thông công lập thuộc diện bình thường.
Tức là không phải diện tự chủ tài chính, có mức học phí thông thường phù hợp với cái mức sống của dân cư.
Còn số các trường tư hoặc trường tự chủ hoặc trường tự chủ tài chính hoặc trường gọi là trường quốc tế thì khá nhiều.
Tuy nhiên nhìn vào cái.
Mức học phí của các trường thì chúng ta sẽ thấy nó có cái mức học phí rất khác nhau.
Trong khi các trường công thì một năm học chỉ vài triệu.
Các trường tự chủ tài chính thì một năm một tháng cũng chỉ khoảng từ 3 đến 4 triệu tiền học phí.
Thị trường tư có những trường khoảng độ 3 đến 4 triệu một tháng cho đến vài chục triệu một tháng.
Như vậy rõ ràng là cái mức học phí của các trường rất khác nhau.
Và vì vậy thì cái đối tượng người học cũng sẽ.
Không thể giống nhau.
Và chúng ta phải lưu ý là các quận nội thành của Hà Nội thì có mật độ dân số rất cao.
Số dân đông.
Nhưng đại đa số là những người lao động bình thường.
Cho nên điều kiện tài chính họ không thể theo đuổi những cái trường mà 10 triệu một tháng.
Chính vì vậy nó xuất hiện cái hiện tượng là chỉ có một số trường được mọi người ưu ái xếp hàng thâu đêm.
Vâng, từ câu chuyện này chúng tôi cũng muốn nhìn thẳng vào một vấn đề.
Đó chính là công tác phân luồng ở bậc trung học cơ sở hiện nay.
Liệu đã thực sự hiệu quả? Ông nghĩ sao về vấn đề này ạ?
Năm ngoái thì số học sinh đi theo học hệ giáo dục thường xuyên hoặc là có kết hợp cả giáo dục nghề nghiệp.
Mà đăng ký dự thi trung học phổ thông chỉ có 10% tổng số học sinh đăng ký trung học phổ thông.
Tốt nghiệp trung học phổ thông đều có nghĩa rằng là cái sức hút của giáo dục nghề nghiệp hoặc giáo dục thường xuyên là quá thấp đối với học sinh.
Và cho đến giờ thì phụ huynh học sinh chí ít là ở các thành phố lớn vẫn lấy con đường học theo trung học phổ thông bình thường.
Và để rồi lên cao đẳng đại học là con đường chính.
Điều này phản ánh rõ ràng, tức là một mặt là cái hướng nghiệp cho học sinh trung học cơ sở chưa được như mong muốn.
Cái thứ hai nữa là cái cách phân luồng cứng mang mệnh lệnh hành chính nó đã lỗi thời và cũng không được xã hội chào đón.
Về lâu về dài thì ngành giáo dục thủ đô cần có những giải pháp.
Như thế nào để giải bài toán này thưa ông?
Thì tôi nghĩ rằng thành phố cần có một cái cách nhìn cởi mở hơn về việc phân luồng học sinh.
Thậm chí có thể mở cửa trung học phổ thông, mở thêm nhiều trường trung học phổ thông.
Tạo điều kiện cho tất cả học sinh Hà Nội thử sức cái việc học trung học phổ thông.
Và sau trung học phổ thông, nếu như các em không có điều kiện hoặc không không được như.
Khi sức học không được như ý muốn thì lúc đấy chúng ta sẽ hướng đến các em đi học.

Vâng thưa quý vị, người hưởng lương hưu trợ cấp của tháng 7 nhưng mà vẫn nhận mức lương như tháng 6.
Việc điều chỉnh tăng lên 12,5% đến 20,8% được thực hiện từ ngày 1 tháng 7 nhưng tới ngày 14 tháng 8 mới có hiệu lực.
Và thông tin chi tiết sẽ có trong cụm tin chính sách ngay sau.
Lương hưu, trợ cấp bảo hiểm xã hội, trợ cấp xã hội hàng tháng của khoảng 4,9 triệu người được điều tăng lên 12,5% đến 20,8.
Đây là thông tin mà rất nhiều người quan tâm tháng 7 này.
Các đối tượng trên vẫn nhận lương như tháng 6.
Bảo hiểm xã hội Việt Nam cho biết.
Việc điều chỉnh tăng lên 12,5% đến 20,8% được thực hiện từ ngày 1 tháng 7, nhưng tới ngày 14 tháng 8 mới có hiệu lực.
Đại diện Bảo hiểm xã hội Việt Nam khẳng định.
Tại kỳ chi trả của tháng 9 năm 2023.
Sẽ thực hiện trả theo mức hưởng mới và truy trả phần chênh lệch tăng thêm của tháng 7 năm 2023 và tháng 8 năm 2023 cho người hưởng.
Từ ngày 10 tháng 7 tới đây.
Hai dịch vụ công liên thông.
Đăng ký khai sinh, đăng ký thường trú.
Cấp thẻ bảo hiểm y tế cho trẻ dưới 6 tuổi và đăng ký khai tử.
Xóa đăng ký thường trú, hỗ trợ chi phí mai táng, trợ cấp mai táng sẽ được triển khai trên toàn quốc.
Sau 6 tháng triển khai thí điểm tại thành phố.
Hà Nội và Hà Nam, đến nay quy trình hai nhóm thủ tục hành chính liên thông cơ bản đã đáp ứng các quy định chung để thực hiện liên thông điện tử.
Phần mềm dịch vụ công liên thông cơ bản được hoàn thiện và đã kết nối thông suốt với hệ thống thông tin giải quyết thủ tục hành chính của 63 địa phương.
Đảm bảo an ninh, an toàn thông tin hệ thống.
Bộ Y tế vừa ban hành tài liệu hướng dẫn về khám sức khỏe định kỳ cho trẻ em dưới 24 tháng tuổi áp dụng trên phạm vi toàn quốc.
Tài liệu hướng dẫn khám sức khỏe định kỳ cho trẻ em dưới 24 tháng tuổi là công cụ hướng dẫn nhân viên y tế tuyến cơ sở, y tế thôn, bản.
Theo dõi sức khỏe liên tục cho trẻ em, sàng lọc các bất thường về thể chất, tinh thần cho trẻ em trong độ tuổi ngoài sơ sinh đến 24 tháng tuổi.
Tài liệu do các chuyên gia đầu ngành trong các lĩnh vực nhi khoa tiến hành biên soạn qua nhiều lần đóng góp ý kiến và thẩm định.
Tài liệu này được áp dụng sử dụng tại tất cả các cơ sở y tế tuyến cơ sở có thực hiện việc khám sàng lọc sức khỏe cho trẻ dưới 24 tháng tuổi.